Vâng thưa quý vị, thủ đô Hà Nội và các tỉnh Bắc Bộ trong ngày hôm nay có mây, đêm không mưa.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, ngày trời nắng, nhiệt độ thấp nhất trong khoảng.
Từ 14 đến 17 độ, nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 22 đến 25 độ. Đặc biệt, khi quý vị di chuyển ra ngoài.
Vào sáng sớm và đêm thì quý vị cần mang thêm áo khoác, khăn quàng để giữ ấm cơ thể.
Tuy không khí lạnh có cường độ suy yếu, nhưng người dân ở khu vực ven biển vẫn cần phải lưu ý.
Để đảm bảo an toàn như vùng biển phía đông bắc, đông khu vực Bắc Biển Đông và vùng biển phía Tây.
Khu vực Nam Biển Đông có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, 8, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có gió đông bắc cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 mét.